Những năm trở lại đây, khu vực cửa biển Cửa Đại nằm giữa thành phố Hội An và huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Bị bồi lấp nghiêm trọng đã gây nhiều trở ngại cho tàu thuyền ra vào khu vực này.
Qua nhiều lần khảo sát, Bộ Giao thông Vận tải đã giao cho Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Sớm triển khai việc nạo vét thông luồng cho tàu thuyền ra vào neo đậu và tránh chú bão.
Thế nhưng cho đến nay, dự án này vẫn chưa được thực hiện.
Mùa mưa bão đã đến, người dân và chính quyền tỉnh Quảng Nam mong luồng sớm được khơi thông.
Để tàu thuyền ra vào thuận lợi.
Gần 10 năm làm nghề lái cano đưa đón khách du lịch tuyến Cửa Đại, Cù Lao Chàm.
Cano của ông Nguyễn Quốc Kỳ ở thôn Trung Phường, xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã không ít lần bị mắc cạn, khiến chân vịt bị gãy.
Ông Kỳ cho biết, không chỉ cano mà các tàu cá của ngư dân mỗi khi lưu thông vào âu thuyền Hồng Triều.
Để neo đậu hoặc tránh chú bão đều rất khó khăn.
Bà con ước mơ nhà nước tạo điều kiện để khai thông lần này để cho đảm bảo được lâu dài.
Để tạo luồng cho tàu thuyền của ngư dân và hoạt động du lịch tuyến Cửa Đại, Cù Lao Chàm ra vào.
Năm 2017, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam đã tiến hành nạo vét.
Tuy nhiên đến nay, tại khu vực tuyến luồng tàu chạy bị bồi lấp ngày càng thu hẹp.
Từ đó gây khó khăn cho các phương tiện thủy nội địa và có nguy cơ bồi lấp nặng.
Ách tắc giao thông trong mùa mưa lũ năm nay.
Đây là một vấn đề nó rất là bức xúc, không chỉ của riêng Hội An.
Mà kể cả là cái việc là liên quan đến tàu thuyền của bà con ngư dân ở huyện Duy Xuyên.
Huyện Thăng Bình và thị xã Điện Bàn.
Và tỉnh Quảng Nam cũng đã có văn bản cuối cùng cách đây hơn một tháng.
Yêu cầu là Bộ phải khẩn trương hơn nữa. Và.
Cần thiết thì tỉnh Quảng Nam sẽ ứng ngân sách để thực hiện cái việc đấu thầu nạo vét cái việc này.
Sau này khi mà năm 2020 mà bộ có kinh phí thì trả lại cho ngân sách tỉnh Quảng Nam cũng được.
Tuy nhiên đến nay thì chúng tôi vẫn chưa nhận được ý kiến phản hồi.
Trước thực trạng trên, người dân và chính quyền địa phương đề nghị Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Sớm triển khai dự án nạo vét, thông luồng để tàu thuyền người dân di chuyển thuận lợi, nhất là trong mùa mưa bão.